Hôm nay ngày 30 tháng 1, sau 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán, người dân đã bắt đầu đi làm trở lại.
Tháng riêng, nhiều người lựa chọn để đi lễ hội, nhưng với nhiều người thì ngày làm việc đầu tiên.
Mang nhiều ý nghĩa quan trọng cho những ngày làm việc còn lại trong năm, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Vào những ngày này, không khí lễ hội ngập tràn khắp các đô thị, làng quê.
Hôm nay cũng là ngày khai hội của nhiều hội lớn như hội Chùa Hương, lễ hội Thành Cổ Loa.
Nhưng hơn 100 người lao động của công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Tran Tour.
Vẫn đang làm việc tập trung và nghiêm túc để tăng năng suất lao động.
Và trong cái ngày năm mới thì ban lãnh đạo công ty thường dành những lời chúc tốt đẹp nhất.
Tới toàn bộ cán bộ công nhân viên công ty có tổ chức sinh nhật vào đầu tháng.
Và chúng tôi đặc biệt hơn nữa đấy là chúng tôi đều có những các cái khuyến khích thông qua những cái hoạt động.
Như là lì xì đầu năm hay là có được những.
Cái sự tuyên dương đối với những cán bộ anh chị em mà có cái thành tích tốt trong năm vừa qua.
Ngoài ra, phần lớn cán bộ công chức người lao động trên địa bàn Hà Nội đều nhận thức rõ tầm quan trọng.
Của việc thực hiện kỷ luật lao động, kỷ cương hành chính, nâng cao ý thức, trách nhiệm trong công việc.
Góp phần tạo khí thế làm việc sôi nổi với những kỳ vọng vào năm nay sẽ mang lại nhiều thành quả lao động xứng đáng.